Sửa đổi, bổ sung, tập trung ở các nhóm vấn đề: đối tượng cảnh vệ, biện pháp, chế độ cảnh vệ, nhiệm vụ, quyền hạn của lực lượng cảnh vệ. Xuất phát từ tình hình.